Thưa quý vị và các bạn, trong khi Bắc Bộ và Nam Bộ đang duy trì trạng thái tạnh giáo.
Lúc này tại miền Trung trời vẫn có mưa.
Dự báo trong ngày hôm nay, gió đông bắc ở dưới tầng thấp.
Kết hợp với những nhiễu động trong đới gió đông ở các tầng trên cao.
Vẫn tiếp tục gây mưa cho dọc suốt các tỉnh từ Nghệ An trở vào cho đến Quảng Ngãi.
Riêng đối với khu vực từ Thừa Thiên Huế trở vào đến Quảng Ngãi.
Sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to.
Và dù lượng mưa không còn rồn rập như những ngày trước nữa.
Nhưng do mưa kéo dài nhiều ngày nên nguy cơ cao xảy ra lũ quét.
Xả lở đất vùng núi, vì thế người dân cần hết sức lưu ý.
Trong những ngày tiếp sau, khi các hình thế gây mưa suy yếu.
Mưa ở miền Trung được dự báo sẽ giảm hơn về lượng và thu hẹp hơn về diện.
Đồng thời nền nhiệt trong ngày cũng có xu hướng tăng cao.
Phổ biến trong khoảng hai mươi năm hai mươi tám độ đối với khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận giữ mức nhiệt nhỉnh hơn là 29 31 độ.
Mưa giảm, nhiệt độ tăng cao cũng là hình thái thời tiết tại các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ.
Dự báo trong những ngày tới, cả hai khu vực này sẽ bước vào thời kỳ giảm mưa có nắng.
Với nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng là 28 ba mươi một độ đối với khu vực Tây Nguyên.
Và Nam Bộ sẽ giữ mức nhiệt là từ 31 cho.
Trở ra với các tỉnh thành miền Bắc, dự báo hôm nay Bắc Bộ tiếp tục có nắng.
Nền nhiệt sẽ giao động trong ngưỡng là từ 25 cho đến 28 độ.
Cùng độ ẩm ban trưa giảm thấp chỉ từ 60 cho đến 67% nên trời khá khô hanh.
Do vẫn tiếp tục chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh nên về đêm và sáng trời vẫn rét.
Với nhiệt độ thấp nhất sẽ giao động trong khoảng là từ 16 cho.
Tới 19 độ. Riêng một số nơi như Lạng Sơn, Bắc Cạn hay Lào Cai.
Mức nhiệt giảm xuống chỉ còn khoảng là 13 độ.
Hôm nay, thời tiết biển tiếp tục có sự khác biệt giữa hai huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa.
Tại huyện đảo Hoàng Sa, gió đông bắc thổi đều với cường độ cấp 5.
nhưng mưa rào và rông vẫn diễn ra ở mức giải rác.
Khiến cho tầm nhìn giảm thấp xuống dưới 10 km, gây khó khăn cho các hoạt động hàng hải.
Trong khi đó, ở khu vực huyện đảo Trường Sa trời ít mưa.
Gió đông bắc đến đông với cường độ không mạnh ở mức cấp bốn.
Sóng thấp biển êm nên thời tiết thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.